Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội cũng biểu quyết thông qua nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn và nghị quyết chung của kỳ họp.
Thưa quý vị, sau 20 ngày làm việc với tinh thần dân chủ nghiêm túc và trách nhiệm.
Quốc hội khóa 14 đã hoàn thành toàn bộ chương trình làm việc của kỳ họp thứ bảy.
Với nhiều nội dung trên tất cả các lĩnh vực lập pháp, giám sát và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Qua mỗi kỳ họp, hoạt động của Quốc hội ngày càng gắn bó mật thiết với nhân dân, bám sát thực tiễn cuộc sống.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, các luật nghị quyết được Quốc hội xem xét một cách thận trọng, kỹ lưỡng. Sau 20 ngày làm việc với
Đã cân nhắc đến từng phương án và được thông qua với sự đồng thuận cao.
Đây là những cơ sở pháp lý quan trọng để kịp thời giải quyết các vấn đề phát sinh từ thực tiễn cuộc sống.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững, nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Tại kỳ họp, qua xem xét báo cáo của Chính phủ, đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước năm 2018 và tình hình thực hiện những tháng đầu năm 2019.
Quốc hội nhận định, trong thời gian qua, nước ta tiếp tục đạt được nhiều kết quả tích cực cả về kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh và đối ngoại. Tuy nhiên, nền kinh tế vẫn còn không ít khó khăn, hạn chế.
Vẫn đang phải đối mặt với những thách thức mới.
Đề nghị các cơ quan hữu quan tiếp thu ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội, tiếp tục lấy ý kiến rộng rãi.
Các đối tượng chịu sự tác động, ý kiến của các chuyên gia, các nhà khoa học để nghiên cứu hoàn thiện dự thảo.
Bảo đảm chất lượng trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp tới.
Cũng tại kỳ họp, trên cơ sở lắng nghe ý kiến, kiến nghị của cử tri và xem xét đề xuất của đoàn đại biểu Quốc hội.
Các đại biểu về những vấn đề nổi cộm.
Gây nhiều bức xúc trong thời gian qua, Quốc hội đã quyết định chọn chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em để tiến hành giám sát tối cao trong năm 2020.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp được cử tri và nhân dân quan tâm đánh giá cao.
Đã cho thấy các nhóm vấn đề được lựa chọn là xác đáng, bám sát thực tiễn đời sống kinh tế xã hội.
Các phiên chất vấn và trả lời chất vấn diễn ra trong không khí dân chủ, sôi nổi, thu hút sự quan tâm của cử tri.
Các Phó Thủ tướng Chính phủ, các bộ trưởng, trưởng ngành đã trả lời thẳng thắn, trách nhiệm, đưa ra nhiều cam kết.
Nhằm khắc phục các hạn chế, bất cập và nâng cao hiệu quả, hiệu lực trong quản lý các lĩnh vực phụ trách.
Quốc hội ghi nhận và đề nghị các thành viên chính phủ, bộ trưởng, trưởng ngành sớm có hành động cụ thể.
Để triển khai những cam kết trong thực tế đạt hiệu quả cao nhất.
Quốc hội đánh giá cao trách nhiệm, sự nỗ lực của Chính phủ, các cơ quan của Quốc hội và các cơ quan tổ chức hữu quan.
Trong công tác chuẩn bị cho kỳ họp, đồng thời đề nghị các cơ quan khẩn trương chuẩn bị các nội dung.
Trình Quốc hội xem xét, thông qua tại kỳ họp thứ 8, bảo đảm tiến độ và có chất lượng cao.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ lòng cảm ơn đối với sự tin tưởng, quan tâm, chia sẻ của đồng bào.
Cử tri cả nước và mong muốn tiếp tục nhận được sự giám sát chặt chẽ, sự đóng góp ý kiến thẳng thắn xây dựng.
Để Quốc hội nói riêng, bộ máy nhà nước nói chung hoạt động thực sự có hiệu quả.
Cử tri Thành phố Hồ Chí Minh đã đánh giá rất cao chất lượng của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đặc biệt là chất lượng của các phiên chất vấn và trả lời chất vấn kỳ này của các đại biểu Quốc hội và các bộ trưởng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kỳ họp đã tập trung giải quyết được những vấn đề quan tâm của cử tri cả nước.
Đặc biệt trong các phiên trả lời chất vấn của các bộ trưởng, phần giải trình của các phó thủ tướng chính phủ.
Sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã cho thấy các phiên trả lời chất vấn tại kỳ họp.
Đã có nhiều đổi mới, tập trung, dân chủ và các vấn đề nóng mà cử tri đang quan tâm. Vừa rồi tôi có theo dõi Quốc hội họp, nhưng mà nói chung là Quốc hội họp lần này là phong phú hơn, nhiều vấn đề đưa ra bàn và có những việc làm rất cụ.
Bên cạnh đó, cử tri cũng quan tâm đến công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Việc chấp hành pháp luật trong tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo, thu hồi tài sản từ các vụ án tham nhũng.
Tôi cho là kỳ họp này là rất là chất lượng và đại biểu Quốc hội cũng phản ánh lên được những nguyện vọng tâm tư.
Và những cái bức xúc của quần chúng, của cử tri cả nước.
Trong cái kỳ họp thứ 7 này mới toát lên là về xem xét lại một số nội dung của Quốc hội.
Là đề ra về vấn đề giáo dục thì thấy rằng là ngành giáo dục làm được một số việc.
Nội dung nhận được sự quan tâm của nhiều cử tri Thành phố Hồ Chí Minh là Quốc hội đã thông qua luật giáo dục sửa đổi.
Gồm 9 chương, 115 điều quy định về hệ thống giáo dục quốc dân, cơ sở giáo dục, nhà giáo, người học.
Quản lý nhà nước về giáo dục, quyền và trách nhiệm của cơ quan tổ chức.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự lễ khánh thành nhà máy sản xuất ô tô VinFast.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và kinh doanh VinFast, tập đoàn Vingroup.
Tại khu công nghiệp Đình Vũ, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nhấn mạnh sự thần tốc trong việc xây dựng nhà máy ô tô VinFast.
Cho thấy một khát vọng lớn và cháy bỏng ngọn lửa nhiệt huyết trong những con người.
Đã chung tay góp trí làm nên một dự án.
Có thể gọi là kỳ tích của ngành ô tô Việt Nam cũng như trên toàn thế giới.
Qua sự kiện này, Thủ tướng nhắn nhủ doanh nhân Việt Nam phải có khát vọng cùng dân tộc.
Với niềm tự hào sâu sắc về tiềm năng con người Việt Nam.
Phải dám nghĩ, dám làm, phải có tinh thần cách mạng dấn thân, nói phải đi đôi với làm.
Làm thì phải khẩn trương, làm đến nơi, đến chốn.
Ngay sau lễ khánh thành nhà máy, VinFast sẽ tổ chức bàn giao những chiếc xe đầu tiên.
Vượt tiến độ cam kết với khách hàng khoảng 2 tháng.
Cụ thể, sản phẩm VinFast Fadil sẽ được bàn giao từ ngày 17 tháng 6.
Trong khi đó, Lux A2.0 và Lux SA 2.0 sẽ được giao vào cuối tháng 7 năm 2019.
Thưa quý vị, Việt Nam đang đẩy mạnh phát triển đô thị hóa, coi đây là một trong những động lực tăng trưởng.
Do đó, CapitaLand cần tạo ra giá trị gia tăng, tạo nên sự khác biệt ở Việt Nam.
Theo xu hướng của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đây là đề nghị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong buổi tiếp.
Chủ tịch Tập đoàn Capital Land Ưng Kicho vào chiều nay.
Thủ tướng cũng đề nghị các dự án mà tập đoàn đầu tư cần phát triển.
Theo hướng xanh, sạch, hiện đại, thân thiện với môi trường.
Thủ tướng đề nghị tập đoàn cần quan tâm phát triển nhà ở xã hội.
Và nhà cho người nghèo, nhà ở cho công nhân.
Chính phủ Việt Nam luôn khuyến khích và hoan nghênh các nhà đầu tư hướng đi này.
Nếu tập đoàn đầu tư các dự án này, chính phủ các địa phương sẽ có những cơ chế chính sách ưu đãi.
Ông Ung Ki Cho khẳng định CapitaLand chắc chắn sẽ đưa ra các hàm lượng công nghệ cao.
vào các dự án đầu tư vào Việt Nam, ứng dụng các công nghệ cao vào việc phát triển.
Quản lý vận hành các dự án.
Ông đánh giá cao các đô thị Việt Nam tham gia hệ thống đô thị thông minh ASEAN.
Do đó, tập đoàn đặc biệt coi trọng những giá trị phát triển xanh và bền vững.
Mong muốn được đóng góp vào quá trình xây dựng các đô thị thông minh ở Việt Nam.
Tiếp ông Choi Joo Ho, Tổng Giám đốc Tổ hợp Samsung tại Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn được nghe ông Choi Joo ho.
Người đã đảm nhiệm vị trí đứng đầu tổ hợp Samsung Việt Nam trong khoảng 6 tháng.
Cho biết về những vướng mắc, trở ngại nào khi làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn quan tâm, tạo điều kiện tháo gỡ các khó khăn của các nhà đầu tư.
Ông Choi Joo-ho cho biết hiện Samsung Việt Nam đã tiến hành các thủ tục cần thiết.
Để xây dựng trung tâm tại Hà Nội mà khi đi vào hoạt động.
Chứa khoảng 2.000 đến 3.000 người, sẽ là cứ điểm nghiên cứu và phát triển lớn nhất tại Đông Nam Á.
Hiện Samsung Việt Nam đang phải đi thuê trụ sở để làm trung tâm nghiên cứu và phát triển.
Vì vậy, ông mong muốn Thủ tướng quan tâm tạo điều kiện cho việc triển khai xây dựng trung tâm này.
Đánh giá cao kế hoạch này, Thủ tướng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc có một trung tâm nghiên cứu.
Và phát triển quy mô lớn của Samsung tại Việt Nam.
Điều này thể hiện quyết tâm làm ăn lâu dài của tập đoàn tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng đánh giá kết quả điều hành của ông Choi Joo Ho khi dự báo sản lượng xuất khẩu năm.
2019 của Samsung Việt Nam sẽ tăng 5.
Điều này rất có ý nghĩa đối với sự phát triển kinh tế của Việt Nam.
Liên quan đến vụ máy bay quân sự bị rơi ở tỉnh Khánh Hòa.
Chiều nay, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cho biết.
Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã triển khai điện.
Chỉ đạo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Khánh Hòa phối hợp với trường sĩ quan không quân đến hiện trường.
Thực hiện công tác bảo vệ hiện trường và phối hợp xác minh nguyên nhân vụ máy bay quân sự rơi ở Khánh Hòa.
Đến khoảng 10 giờ 50 phút ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Chỉ huy Quân sự Khánh Hòa.
Tổ chức bàn giao hiện trường, máy bay cho các cơ quan chức năng của trường sĩ quan không quân.
Và đoàn điều tra tai nạn máy bay quân chủng phòng không không quân.
Tiếp tục quản lý, điều tra xử lý và giải quyết hậu quả.
Hiện Bộ Tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân đã thành lập hội đồng điều tra tai nạn bay.
Qua xác minh, hai phi công hy sinh là Đại úy Lê Xuân Trường sinh năm 1986, quê ở Gia Lâm, Hà Nội.
Là giáo viên bay kiêm biên đội trưởng phi đội 1 EKQ 922.
Bay kèm Trung sĩ Đào Văn Long sinh năm 1998, quê ở Tam Hiệp, Phúc Thọ, Hà Nội.
Là học viên bay thuộc phi đội 1 EKQ 925.
Thưa quý vị, sáng nay, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đã xảy ra trên quốc lộ 22 thuộc địa phận xã An Tịnh, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Năm người đã tử vong trong vụ việc này và lực lượng cứu hộ phải mất nhiều giờ đồng hồ.
Mới có thể đưa thi thể các nạn nhân xấu xố khỏi hiện trường.
Theo các nhân chứng, vào lúc 6 giờ 16 phút ngày 14 tháng 6.
Chiếc đầu kéo container biển số 51C 94780 kéo theo rơ móc biển số 51R.
đang hướng từ Củ Chi, tp Hồ Chí Minh đi Tây Ninh.
Đến khu vực xã An Tịnh, huyện Trảng Bàng thì bất ngờ chuyển hướng.
Và đâm thẳng vào chiếc ô tô con biển số 51F 37000 đang đi từ hướng Tây Ninh về Củ Chi.
Vụ va chạm khiến ô tô con bị biến dạng nghiêm trọng, toàn bộ 5 người bên trong đều thiệt mạng.
Trong đó có một trẻ em.
Theo nhận định ban đầu, nguyên nhân do xe container nổ bánh trước khiến tài xế mất lái.
đâm thẳng vào ô tô con đang đi hướng ngược lại.
Danh tính tài xế container được xác định là Trần Đình Trung, sinh năm một nghìn.
Chín trăm tám mươi bốn, ngụ tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định. Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn xảy ra trên quốc lộ 22.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân tử vong.
Đánh giá cao lãnh đạo Ủy ban Nhân dân, Ban An toàn Giao thông và các cơ quan chức năng của tỉnh Tây Ninh.
Đã kịp thời có mặt tại hiện trường để xử lý khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phân công đồng chí Phó Chủ tịch chuyên trách trực tiếp xuống hiện trường.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh chỉ đạo xử lý khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn.
Đồng thời yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh khẩn trương chỉ đạo.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh, Ban An toàn Giao thông Quốc gia tỉnh Tây Ninh tổ chức thăm hỏi.
Động viên gia đình nạn nhân bị tử vong trong vụ tai nạn sớm bản giao, phối hợp và hỗ trợ gia đình.
Đưa thi thể người bị nạn về quê mai táng. Cơ quan công an tỉnh điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với tổ chức cá nhân liên quan.
Đặc biệt kiểm tra xem xét yếu tố an toàn kỹ thuật của phương tiện, tốc độ của xe container.
Trước khi xảy ra tai nạn, trọng lượng hàng hóa có quá tải trọng cho phép của xe container hay không.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tây Ninh.
Kiểm tra toàn diện về việc chấp hành các quy định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Đối với doanh nghiệp là chủ sở hữu xe container trong vụ tai nạn, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Nếu phát hiện vi phạm, đồng thời xác minh và kiểm tra cơ sở đào tạo, quá trình sát hạch giấy phép lái xe.
Đối với lái xe gây tai nạn. Chuyển sang thông tin khác.
Sau 3 ngày xét xử, ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình tiếp tục phiên phúc thẩm.
Vụ sự cố y khoa khiến 9 người tử vong xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình nhận định bị cáo Hoàng Công Lương có nhân thân tốt.
Chưa có tiền án hay tiền sự. Bản thân bị cáo là người dân tộc thiểu số, quá trình công tác có nhiều thành tích.
Trong ngành y.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử tuyên bị cáo Hoàng Công Lương.
Chín tháng tù, giảm từ 3 đến 6 tháng tù so với phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Về kháng cáo của các bị cáo Trương Quý Dương, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Đỗ Anh Tuấn, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Dược phẩm Thiên Sơn, Trần Văn Thắng, nguyên trưởng phòng vật tư.
Thiết bị y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình; Hoàng Đình Khiếu, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Viện kiểm sát cho rằng việc truy cứu các bị cáo là chính xác, đúng người, đúng tội.
Bản án sơ thẩm tuyên phạt là có căn cứ, do đó không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo.
Dự kiến phiên tòa sẽ tiếp tục diễn ra đến hết ngày 18 tháng 6.
Thưa quý vị, sau bữa trưa nay gần 100 công nhân đang làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Yida.
Thuộc cụm công nghiệp thị trấn Sông Thao, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ có biểu hiện đau bụng, chóng mặt phải đi cấp cứu.
Tại trung tâm y tế huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ, các bác sĩ cho biết có 83 công nhân của công ty này phải nhập viện.
Và được chuyển tới cấp cứu tại đây.
Các bác sĩ đang điều trị tích cực cho các bệnh nhân theo hướng bị ngộ độc thực phẩm.
Hiện tại sức khỏe của các công nhân đã cơ bản ổn định.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh đã lấy mẫu thức ăn để xác định nguyên nhân vụ ngộ độc trên.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa ban hành quyết định thu hồi đất dự án bệnh viện do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Bệnh viện Đa khoa Bình An đầu tư tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới do chậm tiến độ thi công gây bức xúc cho người dân.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình quyết định thu hồi toàn bộ diện tích đất cấp cho dự án với hơn 15.000 m hai.
Lý do công ty trách nhiệm hữu hạn Bệnh viện Đa khoa Bình An thực hiện dự án chậm tiến độ hơn 24 tháng so với tiến độ ghi trong dự án đầu tư.
Ngoài ra, Sở Kế hoạch Đầu tư Quảng Bình thực hiện thủ tục chấm dứt hoạt động của dự án.
Dự án được khởi công xây dựng vào cuối năm 2011 với tổng kinh phí đầu tư 1.600 tỷ đồng.
Theo dự kiến, bệnh viện sẽ đưa vào hoạt động trong năm 2020.
Tuy nhiên, sau khi dự án khởi công, chỉ có phần thô của khối nhà một tầng được xây dựng.
Sau đó dự án này không thi công cho đến nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải có xin.
Ý kiến các bộ ngành địa phương về việc tăng phí tại một số dự án BOT trên cả nước.
Tuy nhiên, hiện có nhiều luồng ý kiến về vấn đề này.
Bởi lẽ câu chuyện thu phí bot đã và đang gây nóng dư luận thời gian qua và chưa được giải quyết triệt đề.
Liệu đề xuất này của Bộ Giao thông Vận tải sẽ hỗ trợ tích cực trong việc giải quyết câu chuyện BOT?
Hay sẽ làm vấn đề thêm rắc rối?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những trao đổi của chuyên gia với biên tập viên Hoàng Trang.

Xin cảm ơn biên tập viên Tiến Tú.
Thưa quý vị và các bạn, theo lý giải của Bộ Giao thông Vận tải.
Đề xuất tăng phí là để giúp các dự án BOT giao thông không bị phá vỡ phương án tài chính.
Ngân sách nhà nước không phải cấp bù hàng ngàn tỷ đồng và các khoản vay không bị biến thành nợ xấu.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản lấy ý kiến bộ ngành địa phương trước tình trạng sụt giảm doanh thu.
Của hàng chục dự án bot và đề xuất tăng phí ở 37 dự án bot trên cả nước.
Đây là những nội dung có trong hợp đồng.
Được ký giữa Bộ Giao thông Vận tải và nhà đầu tư tư nhân đều có điều khoản cho điều chỉnh.
Thời gian thu phí hoàn vốn khi doanh thu thực tế tăng hoặc giảm 2 năm liên tiếp.
Từ 2 đến 5% so với tính toán trong hợp đồng.
Chiếu theo điều khoản đã ký kết của 59 hợp đồng bot.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, đến thời điểm này có 37 dự án tới hạn tăng phí 12 mười 18% theo lộ trình.
Theo đó, có hai phương án tăng phí được đưa ra.
Phương án 1 là tăng phí đối với 49 dự án trong giai đoạn 2019-2025.
Phương án 2, giữ nguyên mức phí như hiện tại.
Chỉ thực hiện tăng phí 49 dự án theo hợp đồng từ năm hai nghìn mười.
Tuy nhiên, nếu theo phương án này khiến 9 dự án rơi vào nguy cơ phá vỡ phương án tài chính.
ngân sách nhà nước sẽ phải bù lỗ 3 tỷ đồng.
Về đề xuất này, hiện có nhiều chuyên gia giao thông bày tỏ nghi ngại.
Tại sao có chuyện Bộ Giao thông Vận tải ký hợp đồng kinh tế với nhà đầu tư?
Nhưng cứ vài năm lại xin tăng phí một lần.
Phải chăng các điều khoản trong hợp đồng có nhiều kẽ hở?
Tạo điều kiện cho các nhà đầu tư lách luật.
Các dự án bot thời gian qua có rất nhiều bất cập do quản lý yếu kém.
Tình trạng bot đặt sai vị trí, thu phí không đúng, kéo dài thời gian thu phí.
Gây bức xúc vẫn chưa được giải quyết.
Do vậy đề xuất này như đổ thêm dầu vào lửa.
Thưa tiến sĩ chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Ông có thể phân tích ngắn gọn về những tồn tại hiện nay của các dự án BOT giao thông.
Vâng, đúng là trong vòng 3 đến 5 năm gần đây.
Thì một trong những cái vấn đề nổi cộm nhất của cái xã hội đất nước chính là vấn đề BOT.
Và trong đó chúng tôi cho rằng là có ba vấn đề lớn nó liên quan tới sự tồn tại.
Tới cái bất cập của nó.
Một là hầu hết, nếu không nói là 99% các dự án này đều chỉ định thầu.
Và điều này là không đúng với dự án đầu tư công.
Cái thứ hai nữa là các cái mức phí thu.
Có thể nói là một trong những điểm nhấn mạnh nhất.
Chính là sự bức xúc, sự không đồng tình, không đồng thuận xã hội.
Và sự khó hiểu của xã hội về những mức thu phí.
Và cái thứ ba nữa là cái tình trạng mà tăng phí.
Và tăng không rất không có cơ sở.
Vâng, như ông có chia sẻ về vấn đề tăng phí.
Vậy thì ông có đánh giá như thế nào về cái đề xuất tăng phí của Bộ Giao thông Vận tải?
Nó hoàn toàn ngược lại với yêu cầu tăng giá.
Cách đây không lâu lắm.
Kiểm toán nhà nước đã thực hiện kiểm toán gần 100 cái dự án BOT.
Và đã đề xuất là cắt giảm tới trên 200 năm thu phí.
Điều này có nghĩa rằng là các cái mức thu đang rất là cao.
Doanh thu đang rất là tốt.
Không có cái chuyện mà lỗ mà để.
Tăng thuế, đặc biệt là vấn đề lắp các cái hệ thống mà tính tự động đó.
Để mà xác định doanh thu là chưa rõ ràng, chưa đầy đủ.
Thậm chí số liệu chưa có một cách nó đúng đắn.
Thì đã kêu là lỗ.
Việt Nam đang là một trong những nước mà có cái tốc độ tăng trưởng kinh tế nhanh nhất khu vực.
Nghĩa là chúng ta đang có một sự phát triển rất tốt.
Không có cớ gì mà 49 dự án BOT trên cả nước lại kêu lỗ đồng loạt.
Bởi vì điều này đồng nghĩa với việc mà toàn bộ hệ thống giao thông vận tải đường bộ là.
Đang bị trì trệ.
Nó ngược với kết quả thống kê của mấy năm nay là kinh tế tăng trưởng tốt nhất trong 10 năm qua.
Nó rất là nghịch lý.
Về bản chất thì các dự án BOT giao thông thì có sự tham gia của các doanh nghiệp tư nhân.
Trong việc xây dựng các tuyến đường có thu phí.
Vậy thì tại sao Bộ Giao thông Vận tải lại có những cái động thái mà liên quan đến vấn đề lỗ lãi?
Của các nhà đầu tư, cũng như là thậm chí là còn lo ngại là sẽ phải cấp bù 3.000 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách nhà nước thưa ông?
Đây là một cái động thái thể hiện một sự bao sân.
Nhiều khi nó vượt quá cái chức trách.
Việc thu phí, quyết định thu phí này nó theo cái thông tư của Bộ Tài chính.
Và nó ứng với từng dự án một.
Không có chuyện đồng loạt cả mấy chục dự án.
Nó tương xứng với cái chủ quản lý nào thì nó mới là phù hợp với cái việc mà đề nghị tăng.
Quan trọng nhất là chưa có căn cứ để mà xác định cái sự cần thiết và cái cơ sở thực tiễn.
Để mà đề xuất mức tăng cũng như là đánh giá cái việc tăng đó là đúng hay chưa.
Vậy thì theo ông.
Thời điểm hiện nay thì đã thích hợp để tăng phí hay chưa?
Tôi cho rằng cho đến nay chưa phải là thời điểm phù hợp.
Kinh tế vẫn đang tăng trưởng tốt và các mật độ giao thông đường bộ vẫn đang rất là tốt.
Các cái hoạt động về thanh tra kiểm tra, đặc biệt là gọi là kết nối để mà thu phí không dừng.
Là chưa đầy đủ, chưa rõ ràng.
Vì thế các cái điểm thu không thể nào có căn cứ nói rằng là anh đang bị lỗ.
Khi mà anh chỉ báo cáo miệng, trong khi cái báo cáo bằng máy thì anh không chịu làm.
Và còn gần như là anh bỏ qua cái đó.
Và cuối cùng là năm nay là.
Cái năm mà nó đang tích hợp rất nhiều các cái áp lực về lạm phát.
Chúng ta đã thấy rồi.
Từ tăng giá điện, giá xăng, giá dầu, giá viện phí, một loạt các cái phí khác.
Nếu bây giờ chúng ta lại tiếp tục đẩy cái giá dịch vụ công này lên nữa.
Đặc biệt giá vận tải.
Thì kết hợp với giá xăng dầu nó sẽ tạo ra một cái làn sóng tăng giá kiểu domino.
Và rất là nguy hiểm cho cái mục tiêu kiểm soát lạm phát dưới 4%.
Và đặc biệt quan trọng nữa đó là xã hội đang cực kỳ lấn cấn.
Cực kỳ bức xúc về vấn đề minh bạch trong vấn đề giá phí.
Và đặc biệt là cái mức độ lỗ lãi của các cái dự án BOT giao thông.
Do đó là không có căn cứ nào để khẳng định cái chuyện mà cần phải tăng phí.
Trừ cái kêu lỗ của chủ 49.
Chín dự án tôi cho rằng là cần phải thực hiện nghiêm lệnh của Thủ tướng Chính phủ.
Đó là phải hết sức thận trọng đánh giá tình hình.
Thận trọng trong vấn đề về kiểm tra các cái căn cứ.
Cũng như đề xuất giải pháp tổng hợp trước khi đi đến quyết định tăng giá.
Xin cảm ơn ông. Thưa quý vị và các bạn, vừa qua.
Kiểm toán nhà nước đã tiến hành kiểm toán 61 dự án.
Và buộc giảm thu phí tới 222 năm các dự án này.
Vậy mà Bộ Giao thông Vận tải vẫn nói thay cho các chủ đầu tư về việc tăng phí.
Có lẽ việc mà Bộ Giao thông Vận tải nên làm đó là chấn chỉnh lại các tồn tại của các BOT giao thông.
Nếu cơ quan kiểm toán khẳng định việc thu phí không thực sự bảo đảm được phương án tài chính.
Nếu việc lắp thu phí không dừng thể hiện rõ điều đó.
Bộ Giao thông Vận tải mới nên đặt vấn đề xem xét tăng mức thu BOT giao thông.
Còn nếu không minh bạch được thì không tăng phí.
Còn bây giờ, xin được quay trở lại với biên tập viên Tiến Tú.
Những thông tin chung quanh đề xuất tăng phí BOT của Bộ Giao thông Vận tải đã kết thúc phần tin trong nước ngày hôm nay. Mời quý vị khán giả tiếp tục theo dõi chương trình Thời sự 22 giờ tối nay với những thông tin quốc tế hấp dẫn có trong bản tin GMT +7. Xin mời biên tập viên Mỹ Linh. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Tiến Tú. Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình GMT +7. Những diễn biến
Nhất trong cuộc chiến tranh thương mại Mỹ-Trung hay những sự kiện khác đáng chú ý nhất tại các nước trên thế giới đã diễn ra trong ngày hôm nay.
Tất cả sẽ có trong bản tin GMT +7 tối nay.
Và trước hết thì mời quý vị đến với những phần điểm tin chính của chương trình.
Báo hậu quả của việc củng cố hệ thống phòng thủ tên lửa.
Nhà thờ Đức Bà Paris vẫn có nguy cơ sụp đổ.
Thung lũng Silicon, tâm điểm chiến tranh thương mại Mỹ-Trung.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, hôm nay Hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO đã kết thúc với tuyên bố chung.
Trong đó cảnh báo việc các nước đơn phương củng cố các hệ thống phòng thủ tên lửa.
Đe dọa tới an ninh quốc tế và gây bất ổn trên toàn cầu.
Lãnh đạo các nước SCO khẳng định.
Việc các nước củng cố hệ thống phòng thủ một cách quá mức.
Là âm mưu đánh đổi an ninh của các nước khác để bảo đảm an ninh của chính mình.
Ngoài ra, SCO cũng nhất trí giải quyết tình hình ở Syri thông qua đối thoại.
Dựa trên việc bảo đảm chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của quốc gia Trung Đông này.
Các nước thành viên SCO sẽ tiếp tục hợp tác quốc phòng an ninh.
Và diễn tập chống khủng bố chung.
Bên cạnh việc ra tuyên bố chung.
Các bên tham gia cũng ký nhiều văn kiện hợp tác.
Trong lĩnh vực truyền thông đại chúng, số hóa và công nghệ thông tin viễn thông.
Thưa quý vị, liên quan đến sự cố trên vịnh Oman.
Các thủy thủ trên tàu Kokuka Courageous của Nhật Bản cho biết.
Họ đã nhìn thấy một vật thể bay vào thân tàu.
Trước khi xảy ra vụ nổ thứ hai trên bong.
Chủ tịch hãng vận tải của Nhật Bản cho biết.
Tàu của hãng đã bị tấn công bởi hai vật thể bay gây ra vụ nổ.
Và tạo thành lỗ thủng trên thân tàu.
3 giờ sau đó, một vật thể bay khác lại lao vào tàu.
Các vụ nổ này đã khiến bong tàu bốc cháy và một thủy thủ bị thương nhẹ.
Các thủy thủ đã được sơ tán và con tàu có thể không bị chìm.
Sự cố này sẽ được đem ra thảo luận tại cuộc họp sắp tới.
giữa các bộ trưởng năng lượng và môi trường của g hai mươi

Chính của Liên minh châu Âu đã nhất trí về các điểm chính.
Trong dự thảo ngân sách khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone.
Được cho là sẽ giúp các nước Eurozone hội nhập và cạnh tranh hơn.
Đây là cải cách quan trọng mà Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã thúc đẩy.
Gồm các ưu tiên của chi tiêu công, các nguồn thu nhập và người có quyết định cuối cùng.
Tuy nhiên, kế hoạch này vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của Hà Lan.
Do lo ngại tài sản chung của khối bị chuyển vào túi Italy, Hy Lạp hay Tây Ban Nha.
Vì vậy, quy mô ngân sách sẽ vẫn là 17 tỷ euro khiêm tốn trong vòng 7 năm.
Và không có cơ hội nới rộng.
2 tháng sau khi bị ngọn lửa kinh hoàng tàn phá.
Mái vòm của nhà thờ Đức Bà Paris hiện đang có nguy cơ bị sụp đổ.
Do vẫn chưa được gia cố bảo đảm an toàn.
Đến nay, toàn bộ khu vực xung quanh nhà thờ Đức Bà Paris đã được chống đỡ.
Một số cửa sổ kính màu được gỡ bỏ để phục chế.
Nhiều biện pháp gia cố đã được triển khai ở các đầu hồi.
Tuy vậy, mái vòm vẫn là điểm yếu nhất do phần khung gỗ của mái vòm có tuổi đời từ thời Trung Cổ.
Cũng như đỉnh tháp nhọn phía trên mái vòm được dựng lên từ thế kỷ 19.
Đã bị phá hủy hoàn toàn trong vụ hỏa hoạn ngày 15 tháng 4.
Đến nay, Bộ Văn hóa Pháp mới chỉ nhận được khoảng 80 triệu euro.
Chiếm chưa đến 10% số tiền mà các nhà tài trợ cam kết.
Dành cho việc trùng tu nhà thờ Đức Bà Paris.
Tính đến ngày hôm nay, mưa lũ lớn xảy ra ở miền Nam và miền Trung của Trung Quốc.
Đã khiến ít nhất là 61 người thiệt mạng, 14 người bị mất tích.
Thiệt hại về kinh tế lên đến hơn 13 tỷ nhân dân tệ, tương đương với gần 2 tỷ đô la Mỹ.
Đợt mưa lũ này đã gây ảnh hưởng tới 8 tỉnh thành phía nam của Trung Quốc.
Hơn 5,3 triệu người bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Hiện 356.000 người phải sơ tán.
Hơn 9.300 ngôi nhà bị sập và hư hỏng.
Hơn 3,71 triệu hectare đất nông nghiệp bị ảnh hưởng.
Mưa lớn đi kèm với sấm sét và rông lốc gây ảnh hưởng lớn đến các hãng hàng không.
Riêng trong tháng 5 có hơn 10.000 chuyến bay bị chậm và hơn 3.000 chuyến phải hủy.
Dự báo từ ngày 16 đến 19 tháng 6, một đợt mưa lớn khác sẽ xuất hiện trở lại ở khu vực miền Nam và Tây Nam Trung Quốc.
Thưa quý vị, trong một động thái mới nhất thì Trung Quốc đã ra thông báo.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 14 tháng 6, sẽ tăng thuế chống bán phá giá.
Đối với một số sản phẩm ống và ống dẫn bằng thép hợp kim.
Nhập khẩu từ Mỹ và Liên minh châu Âu EU.
Mức thuế chống bán phá giá áp dụng đối với ống thép được nhập khẩu từ các công ty Mỹ và EU.
Nằm trong khoảng từ 57,9% đến một trăm.
Cụ thể, mức thuế áp lên các sản phẩm của công ty thép Wyman Golden Forging của Mỹ là 100.
Còn mức đối với các công ty thép khác của Mỹ là một trăm.
Trong khi đó, mức thuế đối với công ty Vallourec tại Pháp và Hà Lan.
Các công ty thép khác của EU sẽ chịu mức thuế 60.
Trung Quốc, nhà sản xuất và tiêu thụ thép lớn nhất thế giới.
Đã áp mức thuế từ 13 đến 14.
Đối với các công ty của Mỹ và EU trong năm hai nghìn.
Thưa quý vị, cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung bắt đầu cách đây hơn một năm.
Đã kìm hãm hoạt động đầu tư sản xuất cũng như đà tăng trưởng toàn cầu.
Chịu tác động với quy mô lớn và lâu dài là những doanh nghiệp chịu mức áp thuế từ hai bên.
Khi bị mắc kẹt trong cuộc chiến thương mại chưa có hồi kết.
Câu chuyện mà chúng ta sẽ cùng tìm hiểu ngày hôm nay là thung lũng Silicon của các công ty công nghệ.
Ngày 14 tháng 6, Tổng thống Mỹ Donald Trump nhận được một bản kiến nghị đặc biệt.
Đến từ hơn 600 công ty liên quan tới các lĩnh vực bán lẻ và công nghệ.
Nội dung chủ yếu của bức thư này nhằm kêu gọi Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Sớm giải quyết tranh chấp thương mại với Trung Quốc.
Bởi theo họ, các khoản thuế làm tổn thương doanh nghiệp và người tiêu dùng Mỹ.
Cảm nhận rõ nhất về những tổn thương từ cuộc chiến thương mại với Trung Quốc.
Chính là các tập đoàn công nghệ ở thung lũng Silicon.
Và Apple là một trong số đó.
Trung Quốc vừa là nơi công ty này sản xuất lắp ráp linh kiện.
Vừa là thị trường lớn của điện thoại iPhone.
Nếu tính cả các dòng sản phẩm đang được Apple bán ra tại thị trường Trung Quốc.
Tổng lợi nhuận gộp của Apple tính tới thời điểm hiện tại được dự đoán là chiếm tới 45%.
Lợi nhuận của Apple sẽ tụt giảm hơn 30.
Nếu Trung Quốc ban hành lệnh cấm toàn bộ các sản phẩm của Apple.
Đồng nghĩa với việc mỗi năm Apple sẽ mất đi 15 tỷ đô la Mỹ lợi nhuận từ thị trường này.
Nếu Mỹ và Trung Quốc tiếp tục trả đũa thuế lẫn nhau.
Sẽ sớm hình thành tiêu chuẩn công nghệ kép.
Giá linh kiện tăng mạnh và người tiêu dùng sẽ là bên phải chịu thiệt.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã từng nhiều lần nhắc nhở Apple và các hãng công nghệ khác tại Mỹ.
Rằng nếu không muốn bị đánh thuế nhập khẩu thì hãy chuyển nhà máy sản xuất về Mỹ.
Tuy nhiên, việc chuyển dây chuyền sản xuất về Mỹ là điều dường như bất khả thi.
Khi giá nhân công tại đây đắt đỏ.
Và đặc biệt, công nghệ phụ trợ tại Mỹ không đa dạng và dồi dào nguồn cung như tại Trung Quốc.
Ước tính Apple cần phải nâng chi phí iPhone thêm 14%.
Để bù trừ phát sinh do thuế tăng vì chiến tranh thương mại Mỹ Trung.
Và đó là hãng công nghệ của Mỹ.
Vậy còn tại Trung Quốc thì sao?
Được mệnh danh là thung lũng Silicon của Trung Quốc.
Khi sở hữu nhiều doanh nghiệp công nghệ đầu não.
Thành phố Thâm Quyến cũng đang phải chịu áp lực rất lớn từ cuộc chiến tranh thương mại và công nghệ này.
Mỗi ngày đến giờ tan làm, các kỹ sư công nghệ trẻ tuổi Trung Quốc.
Từ những khu văn phòng Việt Hải, Thâm Quyến.
Nhanh chóng tìm cho mình một chỗ ăn trưa trước khi hàng quán chật kín người.
Đa số các start up tại đây đều lo ngại về tương lai không chắc chắn khi chiến tranh thương mại leo thang.
Nếu cuộc chiến này không sớm chấm dứt, Mỹ cũng sẽ không thể tránh khỏi hậu quả.
Hiện tại công ty tôi chưa có động thái sẽ sa thải nhân viên nào.
Tuy nhiên, doanh số bán hàng của một số sản phẩm đang bị thay đổi.
Và theo đó, chiến lược marketing cũng đang được xem xét lại.
Đáng chú ý nhất trong danh sách các công ty chịu thiệt hại phải kể đến Huawei.
Theo những dự báo của công ty phân tích thị trường Fubon.
huawei có thể sẽ kết thúc năm hai nghìn mười chín
nghìn mười chín với doanh thu giảm từ 4 đến 24.
Mặc dù là nhà sản xuất thiết bị viễn thông lớn nhất thế giới.
Nhưng Huawei vẫn phụ thuộc rất nhiều vào các nhà cung cấp linh kiện tại Mỹ.
Khoảng 1/3 nhà cung cấp linh kiện cho Huawei là của Mỹ.
Ví dụ như các doanh nghiệp hàng đầu.
Các hãng công nghệ Trung Quốc trở thành một phần không thể thiếu đối với nền kinh tế toàn cầu.
Và việc cắt đứt quan hệ với Huawei sẽ gây thiệt hại cho sự phát triển công nghệ 5G.
Trên toàn thế giới.
Công nghệ được xem là vũ khí để Trung Quốc tăng khả năng cạnh tranh toàn cầu.
Vậy nên các nhà đầu tư không ngại rót vốn.
Thế nhưng dòng vốn hàng tỷ đô ngày càng bị thắt chặt.
Tâm lý các nhà đầu tư đã thay đổi.
Tất cả tiền của Trung Quốc đổ vào thung lũng Silicon đều sẽ dừng lại.
Để giảm nhẹ tác động của chiến tranh thương mại tới nền kinh tế công nghệ.
Chính quyền thành phố Thâm Quyến sẽ giảm thuế thu nhập cá nhân hàng năm.
Từ mức 45% xuống.
đối với một số chuyên gia của trung quốc
Chuyên gia có chuyên môn giỏi nhằm duy trì nguồn nhân lực chất lượng cao.
Nhưng câu hỏi đặt ra là sự hỗ trợ này sẽ kéo dài được bao lâu?
Khi công nghệ vẫn đang là tâm điểm trong cuộc chiến thương mại giữa hai cường quốc này.
Hai nền kinh tế lớn nhất thế giới đang ở trong một cuộc chiến thương mại ngày càng khốc liệt hơn.
Nhiều người sợ rằng đây chỉ là sự khởi đầu cho một cuộc xung đột dài hơi.
Nhưng cả hai bên sẽ phải tự thúc đẩy quá trình đổi mới của mình.
Và điều đó sẽ giúp ích cho kinh tế của toàn cầu.
Và đó cũng là thông tin cuối cùng của chương trình GMT Cộng 7 tối nay.
Và đừng quên đồng hành với chúng tôi trong các buổi tối tiếp theo.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.